Trước Tết Nguyên đán Canh Tý, nhu cầu tuyển dụng sinh viên làm việc bán thời gian.
Tại tp hcm tăng cao và để đáp ứng nhu cầu này, Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên.
Thuộc Hội Sinh viên Tp hcm đã giới thiệu được 3.000 việc làm trong dịp Tết cho sinh viên.
Cụ thể, Trung tâm Hỗ trợ Học sinh Sinh viên tp hcm đã liên hệ và vận động được hơn 300 đơn vị.
Doanh nghiệp tuyển dụng việc làm, giới thiệu 3.000 việc làm Tết cho sinh viên có nhu cầu.
Thời vụ làm việc bắt đầu từ ngày 20 tháng 12 năm 2019 đến ngày 1 tháng 2 năm 2020.
Có nhiều công việc như thu ngân, bán ở siêu thị, phục vụ, phụ bếp, v v.
Trong mùa kinh doanh Tết, có nhiều nơi thông báo tuyển sinh viên, người lao động làm thời vụ.
Việc làm thêm trong dịp những ngày cận Tết rất đa dạng cho sinh viên lựa chọn.
Và thường được trả lương cao gấp đôi, gấp ba những thời điểm khác trong năm.